Tại Hà Nội, Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT đã tổ chức lễ tổng kết công tác năm 2020 và triển khai kế hoạch năm 2021. Năm.
Năm 2020 với nhiều biến động cả về đời sống kinh tế, xã hội ở trong nước cũng như thế giới trước sự ảnh hưởng nặng nề của đại dịch COVID-19.
Trong bối cảnh đó, với những giải pháp cụ thể bám sát mục tiêu, VNPT đã vượt qua khó khăn, thách thức để hoàn thành các nhiệm vụ theo kế hoạch đề ra.
Đặc biệt, tập đoàn VNPT tiếp tục khẳng định vai trò dẫn dắt chuyển đổi số như xây dựng và phát triển các nền tảng hệ thống thông tin báo cáo quốc gia, triển khai trung tâm thông tin, chỉ đạo của chính phủ, cổng dịch vụ công quốc gia, tích hợp chia sẻ dữ liệu và cổng dữ liệu mở quốc gia, cơ sở dữ liệu dân cư, kết nối dữ liệu của các bộ ngành địa phương nhằm kết nối chia sẻ thông tin, dữ liệu, triển khai gần 30 trung tâm điều hành thông minh IOC tại các tỉnh, thành phố.
Bên cạnh đó, VNPT đã tham gia sâu vào chuyển đổi số các ngành kinh tế trọng tâm như giáo dục, y tế, nông nghiệp, du lịch thông minh, đồng thời tham gia thúc đẩy chuyển đổi số doanh nghiệp từ các tập đoàn kinh tế nhà nước tới doanh nghiệp vừa và nhỏ.